Về tới huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp hỏi bà Hai Cơm, ai cũng biết. Với lòng thiện tâm thiện chí, bà Hai Cơm luôn có mặt ở khắp nơi nào có bước chân của đội thi công cầu đường từ thiện.
Không những cung cấp những bữa cơm miễn phí, bà Hai còn góp phần vận động mạnh thường quân đóng góp, góp công góp của cho nhiều công trình và các hoàn cảnh khó khăn ở địa phương.
Gần 30 năm qua, bắt đầu mỗi ngày của bà Hai là bếp ăn. Trước nay là bếp ăn bệnh viện, nay là bếp ăn di động của đội làm cầu đường từ thiện huyện Lai Vung.
Với nghĩa cử cao đẹp, tấm lòng tận tâm nên bà được mọi người gọi với cái tên thân tình là bà Hai Cơm.
Thấy cô Hai làm từ thiện là nấu cơm bên bệnh viện á, thấy cũng lâu năm rồi, rồi bây giờ nghỉ làm bên đó.
giờ làm bệnh viện
Làm theo cầu đường á, thấy cô làm xã hội cũng tốt lắm. Tính đi theo cổ đặng học hỏi thêm vậy đó.
Không chỉ cùng tham gia vào việc xây dựng cầu đường nông thôn, bà Hai còn là thành viên tích cực trong công tác vận động, hỗ trợ các địa phương chia sẻ, giúp đỡ cho các hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Mừng cây cầu mà được bà con mà đi ha, rồi người ta chuyển hàng hóa đồ nó thuận tiện cái mình thấy mình mừng lắm. Bà con mình trong đó vừa ruột gà mình không chứ ai.
Việt Nam thì trong cái nước Việt Nam mình là bà con không à. Thấy bà con mình mà vui vẻ, anh em đoàn kết đồ cô hai vui vẻ.
Chừng nào cô hai chết thôi chứ chắc cô hai nghỉ cũng được. Sau này đặng cho con cháu mình nó noi gương theo cái tấm gương của ông bà cha mẹ mình để làm từ thiện cho nhiều gì mọi người.
Thì cô hai vui vẻ, cô hai mừng lắm.
Với bà, niềm vui hiện tại và lớn lao hơn tất cả là sự yêu mến của mọi người.
Là sự ấm no hạnh phúc của những người xung quanh. Bà tâm nguyện còn sức khỏe thì còn làm từ thiện.